Tại Quảng Ngãi, ảnh hưởng của bão số 5 gây mưa lớn tại một số vùng biển đã gây thiệt hại cho tàu cá của ngư dân trong lúc đang neo đậu tránh chú bão.
Sau nhiều giờ nỗ lực, tàu cá đã được lực lượng biên phòng cảng Dung Quất và người dân trục vớt.
Hiện các vùng biển tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn mưa, gây nguy cơ sạt lở các khu dân cư vùng ven biển cũng như sạt lở khu vực miền núi rất lớn.
Vì vậy, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục kiểm tra, ra soát các điểm nguy cơ để vận động người dân chủ động phòng tránh, di rời khỏi khu vực sạt lở.